Gần 1.600 chiếc bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh thu giữ.
Phát hiện Phạm Thị Phụng, chú phường Thanh Tuyền, thành phố Phủ Lý đang kinh doanh buôn bán gần 1.600 chiếc bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ tại khu công nghiệp Châu Sơn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra. Phụng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ liên quan đến toàn bộ số hàng trên.
Và khai nhận mua số bánh trên qua mạng xã hội với giá là 3 đồng một chiếc về bán kiếm lời.